Tại tỉnh Yên Bái, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông phát hiện bắt quả tang hai vợ chồng.
Hờ A Chơ và Giạc Thị Tông, trú tại thôn Háng C, xã Xà Hồ, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 112,2 gram heroin, 4.000 viên hồng phiến.
Có khối lượng 389,77 gram, 4 triệu đồng tiền mặt cùng với một số đồ vật tài sản khác có liên quan.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.